Sau 16 năm lẩn trốn lệnh truy nã về hành vi hiếp dâm, Tạ Xuân Trường, chú tại huyện Thủy Nguyên.
Thành phố Hải Phòng đã bị công an huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng bắt giữ.
Đáng chú ý, nạn nhân chính là con ruột của đối tượng.
Năm 1994, Trường ly hôn vợ và được giao nuôi hai con.
Tuy nhiên, từ năm 2004 đến năm 2006, đối tượng đã cưỡng ép giao cấu với con đẻ thứ hai của mình.
Nạn nhân sau đó đã gửi đơn tố cáo lên công an huyện Thủy Nguyên.
Biết bị phát hiện, Trường đã bỏ trốn sang Trung Quốc.
Đến đầu năm 2022, khi trở về Việt Nam thì bị công an huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng phát hiện bắt giữ.
Hiện công an huyện Hòa An đang hoàn thiện thủ tục để bàn giao đối tượng cho công an thành phố.